Ngành chăn nuôi nước ta chỉ trong một thời gian ngắn đã có tốc độ tăng trưởng rất nhanh.
Bình quân 5 sáu một năm.
Cụ thể, sản lượng thịt các loại tăng khoảng 3 lần, từ 1,8 triệu tấn thịt hơi các loại lên 5,2 triệu tấn.
Trong đó riêng thịt lợn 3,9 triệu tấn, sữa tươi tăng 15,4 lần.
Từ hơn 51 tấn lên 796 tấn, đạt tốc độ cao nhất trong khu vực.
Tương tự, sản lượng nuôi trồng thủy sản cũng tăng 4,3 lần, từ 0,85 triệu tấn lên 3,6 triệu tấn.
Thức ăn chăn nuôi công nghiệp tăng 5,4 lần, từ 4,3 triệu tấn lên 23,5 triệu tấn, đứng đầu các nước ASEAN.
Từ các con số, có thể nhìn thấy sức sản xuất đã vượt xa sức tiêu thụ của thị trường nội địa.
Đặc biệt, ngành hàng thịt lợn, ngành chiếm tỷ trọng trên 70% thị phần các sản phẩm chăn nuôi.
Cũng như cơ cấu tiêu dùng thực phẩm hàng ngày của người Việt Nam.
Đang đối mặt với những bất lợi rất lớn về thị trường.
Hiện nay, giá lợn hơi loại tốt đã xuống thấp dưới 28 đồng một kg và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Nhất là trong những tháng mùa hè sắp tới.
Đây là mức giá thấp nhất từ trước đến nay ở Việt Nam và cũng đang là giá thấp nhất hiện nay trên thế giới.
So với chi phí đầu tư thì người chăn nuôi đang lỗ khoảng 1,5 triệu đồng trên một con lợn xuất chuồng.
Giá thịt lợn hơi hiện vẫn tiếp tục giảm.
Lợn nặng từ 100 đến 110 kg một con.
Giá dưới 28.000 đồng một kg, có nơi chỉ khoảng 25.000 đồng một kg và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Hàng nghìn hộ dân nuôi lợn điêu đứng, chịu lỗ trung bình khoảng 1,5 triệu đồng một con lợn thịt xuất chuồng.
Để giúp người chăn nuôi vượt qua thời điểm khó khăn này, cần sự chung tay chia sẻ của toàn xã hội.
Trong phần đầu của chương trình hôm nay, mời quý vị và các bạn theo dõi bài.
Chung tay giúp người chăn nuôi vượt khó của tác giả Anh Quang. Trước thực tế, giá lợn hơi ngày càng giảm, tiêu thụ chậm, ngày 28 tháng 4, hưởng ứng lời kêu gọi của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, nhiều bộ, ngành, các tổ chức đoàn thể, doanh nghiệp cam kết tiêu thụ thịt lợn nhằm chia sẻ khó khăn với người chăn nuôi.